Cảnh sát Hà Lan đã bắt giữ hơn 200 người trong các vụ bạo động xảy ra vào đêm giao thừa tại quốc gia này.
Cảnh sát Hà Lan cho hay trong đêm ngày 31 tháng 12 vừa qua đã xảy ra rất nhiều sự cố và tình trạng bạo lực nghiêm trọng.
Ở một số thành phố, cảnh sát đã bị tấn công bằng đá hoặc pháo hoa. Hàng chục cảnh sát cũng bị thương khi làm nhiệm vụ.
Tại thành phố Rotterdam, hơn 100 ô tô và các phương tiện khác đã bị phóng hỏa.
Còn tại thủ đô Amsterdam, La Hay và nhiều thành phố khác, các đội chống bạo động đã được huy động hỗ trợ giải tán những đám đông bạo lực trong đêm ngày 31 tháng 12.
Ngoài ra, các đội này cũng đã ra quân trên cả nước, hỗ trợ các đơn vị cứu hỏa bị tấn công bằng pháo hoa khi làm nhiệm vụ dập tắt các đám cháy.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Grant Shapps cho hay nước này sẵn sàng hành động trực tiếp chống lại phiến quân Houthi ở Yemen.
Lực lượng đã thực hiện nhiều cuộc tấn công vào các tàu trên Biển Đỏ.
Cảnh báo của London được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang trên tuyến đường vận chuyển quan trọng.
Sau sự việc trực thăng của Hải quân Mỹ ngày 31 tháng 12 vừa qua bắn chìm ba xuồng của Houthi.
Trước đó, hồi giữa tháng 12, một tàu khu trục của Anh đã bắn hạ một máy bay không người lái tấn công bị nghi là của Houthi ở Biển Đỏ.
Vài giờ sau vụ việc mới nhất, Bộ trưởng Shapps cho biết Anh có thể tăng cường can thiệp quân sự, đồng thời sẵn sàng hành động trực tiếp.
Để ngăn chặn các mối đe dọa đối với quyền tự do hàng hải ở Biển Đỏ.
Ông Saab cũng cảnh báo sẽ buộc Houthi phải chịu trách nhiệm về các vụ bắt giữ và tấn công trái pháp luật.
Và tình hình trong khu vực là một thử thách đối với cộng đồng quốc tế.
Anh đang cùng Mỹ lên kế hoạch về các cuộc tấn công quân sự tiềm tàng chống lại Houthi.
Đồng thời đưa ra một tuyên bố chung cảnh báo cuối cùng với lực lượng Houthi.
Giải Gaza đã tiếp nhận hàng nghìn liều vaccine phòng ngừa các bệnh ở trẻ em, trong đó có bại liệt và sởi.
Góp phần giải quyết tình trạng y tế khẩn cấp mà người dân Palestine tại đây đang phải đối mặt.
Hiện các dịch vụ y tế cơ bản ở dải Gaza gần như đã bị tê liệt do các cuộc xung đột giữa Israel và Hamas.
Khiến các bệnh truyền nhiễm thông thường vốn đã được kiểm soát bằng vaccine nay lại có nguy cơ bùng phát.
Bộ Y tế Palestine cho hay lô vaccine trên dự kiến sẽ đủ dùng trong.

Vào Gaza qua cửa khẩu Rafah với sự hỗ trợ về bảo quản của chính phủ Ai Cập.
Palestine ước tính có khoảng 60.000 trẻ sơ sinh ở Gaza không được tiêm chủng các bệnh thông thường.
Ngay cả khi có vaccine, công tác tiêm chủng cũng sẽ rất khó khăn do xung đột.
Và do hầu hết người dân Gaza đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, chương trình tự do hóa thị thực được nhiều người chờ đợi của Liên minh châu Âu.
Đã có hiệu lực, cho phép công dân Kosovo vào khu vực không biên giới châu Âu Schengen mà không cần thị thực.
Chính sách mới có hiệu lực.
Vào 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2024, cho phép công dân Kosovo vào khu vực Schengen mà không cần hộ chiếu.
Với thời gian lưu trú tối đa là 90 ngày trong khoảng thời gian là 180 ngày.
Trong số 6 quốc gia vùng Tây Ban Căng thì Kosovo, nơi sinh sống của 1,8 triệu người.
Là quốc gia cuối cùng nhận được sự miễn trừ.
Chính sách mới trên được coi là một bước gần hơn tới sự công nhận đầy đủ.
Và là một phương tiện thúc đẩy kỳ vọng trở thành thành viên của Liên minh châu Âu của Kosovo.
Quốc gia tuyên bố độc lập vào năm 2000.
Trong bài phát biểu nhân dịp năm mới 2024, Tổng thống Thụy Sĩ Viola Amherd đã kêu gọi.
Mọi người dân nước này thể hiện lòng can đảm và thể hiện sự tôn trọng trong quá trình thảo luận.
Các khó khăn mà đất nước đang phải đối mặt, đặc biệt là những vấn đề liên quan đến an ninh và kinh tế.
Theo Tổng thống Thụy Sĩ, chỉ có đoàn kết mới giúp đất nước vượt qua được những khó khăn hiện nay.
Bà cũng lưu ý rằng Thụy Sĩ cần nghiên cứu kỹ những bài học của lịch sử.
Để tránh các rủi ro trong tương lai, đồng thời kêu gọi người dân sẵn sàng hành động và dám đảm.
Để hướng tới một năm thành công hơn.
Đây là bài phát biểu đầu tiên trong năm mới của bà Viola Amherd kể từ khi đảm nhiệm cương vị Tổng thống Thụy Sĩ.
Trong Hội đồng Liên bang, bà cũng đảm đương chức vụ là Bộ trưởng Quốc phòng, Bảo vệ dân sự và Thể thao.
Sau trận động đất có độ lớn 7,6 xảy ra vào chiều qua tại miền trung của Nhật Bản.
Quốc gia này đã ghi nhận chuỗi 87 dư chấn có độ lớn trên 2,0.
Chính quyền tỉnh Ishikawa xác nhận là số người thiệt mạng do động đất tại tỉnh này hiện là 6 người.
Và khoảng 30 người bị thương tại đây.
Và các tỉnh thành khác.
Đài truyền hình NHK lưu ý có nguy cơ xảy ra dư chấn mạnh trong khoảng một tuần.
Đặc biệt là trong 2 đến 3 ngày tới.
Cơ quan quản lý thiên tai và hỏa hoạn Nhật Bản cho biết.
Tổng cộng hơn 97.000 người ở 9 tỉnh đã được hướng dẫn sơ tán.
Trong khi đó, cơ quan khí tượng Nhật Bản đã hạ mức cảnh báo sóng thần xuống mức khuyến cáo.
Sau khi xuất hiện những đợt sóng đầu tiên.
Ngày 1 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố nước này sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết cho Nhật Bản.
Sau khi quốc gia Đông Bắc Á hứng chịu trận động đất có độ lớn 7,6 trước đó cùng ngày.
Nhà lãnh đạo Mỹ nhấn mạnh là những đồng minh thân cận.
Hai nước chia sẻ mối quan hệ hữu nghị sâu sắc, đoàn kết nhân dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản cho biết.
Tính đến 21 h ngày 1 tháng 1 năm 2024 theo giờ địa phương.
Đại sứ quán chưa nhận được báo cáo nào về thương vong của người Việt do động đất.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đề nghị công dân trong trường hợp khẩn cấp.
Liên hệ với các đầu mối phụ trách cộng đồng người Việt tại địa phương gần nhất.
Hoặc là gọi đến các số điện thoại bảo hộ công dân được công bố trên website.
Trong ngày hôm qua, thì hàng chục chuyến tàu đến thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Đã bị trì hoãn vì tầm nhìn hạn chế trong điều kiện sương mù dày đặc.
Theo cơ quan khí tượng Ấn Độ, sương mù dày xuất hiện tại nhiều khu vực phía Bắc.
Trong đó có các bang Punjab, Rajasthan, Uttar Pradesh, Bihar và Tây Bengal.
Chuyến tàu đến vùng Delhi đã phải lùi lịch trình.
Trong đó có nhiều chuyến chậm hơn 4 tiếng so với dự kiến.
Khiến cho nhiều hành khách phải.
Chờ đợi tại các nhà ga.
Tình trạng sương mù dày đặc đã xảy ra ở thủ đô New Delhi.
Cũng như nhiều thành phố ở miền Bắc từ đầu tuần trước.
Khi nhiệt độ giảm xuống mức là 6 đến 10 độ ở phần lớn các khu vực.
Làm gián đoạn hàng chục chuyến bay và tàu hỏa.
Tầm nhìn tại một số nơi cũng giảm xuống chỉ còn 50 mét.
Cơ quan thời tiết Ấn Độ cảnh báo là sương mù dày đặc.
Chứa các hạt bụi mịn và các chất gây ô nhiễm khác.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của 20 triệu cư dân New Delhi.
Giá lương thực tăng cao trong những năm gần đây.
Đã khuyến khích nông dân trên thế giới tăng cường trồng ngũ cốc và hạt lấy dầu.
Nhưng người tiêu dùng được dự đoán là sẽ đối mặt với nguồn cung thắt chặt hơn.
Khi bước sang năm 2024 trước hiện tượng thời tiết Enino ngày càng khắc nghiệt.
Và các quy định hạn chế xuất khẩu của một số nước.
Sau nhiều năm tăng giá mạnh, lúa mì, ngô và đậu tương toàn cầu có chiều hướng giảm giá.
Do tình hình tắc nghẽn nguồn cung ở Biển Đen hạ nhiệt.
Và những lo ngại về khả năng suy thoái toàn cầu.
Nhưng giá các mặt hàng này vẫn dễ chịu ảnh hưởng bởi các cú sốc nguồn cung.
Và tình trạng lạm phát giá lương thực trong dịp năm mới.
Theo các chuyên gia, năm 2023, nguồn cung gạo toàn cầu đã thắt chặt.
Do hoạt động sản xuất bị ảnh hưởng bởi Enino.
Và dự báo sản lượng gạo của châu Á trong nửa đầu năm 2024.
Sẽ tiếp tục giảm do điều kiện trồng trọt khô hạn.
Hiện tượng thời tiết Enino kéo dài sẽ khiến nhiều khu vực lớn ở châu Á khô hạn.
đe dọa nguồn cung lúa mì, dầu cọ và nhiều mặt hàng nông sản khác.
Tại nhiều nước nhập khẩu và xuất khẩu nông sản hàng đầu thế giới.